Khi nghe tin Phi Nhung qua đời, Mạnh Quỳnh đã buồn đến không ăn uống, chỉ kịp nhờ người quen đổi nền đen trên trang cá nhân tưởng niệm bạn rồi nằm bẹp.
Đôi bạn thân của làng nhạc Việt từng không tránh khỏi cãi vã, giận hờn, nhưng đã luôn sát cánh bên cạnh nhau trong 20 năm song ca.
Mạnh Quỳnh từng chia sẻ, anh hát đôi với rất nhiều nữ ca sĩ, nhưng chỉ hát với Phi Nhung là cảm xúc không bao giờ thay đổi.
Trước thông tin người tình trên sân khấu qua đời, Mạnh Quỳnh đã thương nhớ vô cùng và viết tặng tri kỷ những dòng đầy xót thương.
Đồng hành cùng nhau trên sàn diễn suốt 20 năm, ngủ cho ngon nha Nhung, đừng phiền lụy thêm trên cõi đời này nữa.
Nợ kiếp nhân sinh Nhung đã trả xong rồi. Hãy về sum họp cùng mẹ và những người thân yêu của Nhung nơi cõi vĩnh hằng.
Xin lỗi Nhung, Quỳnh đã không còn nước mắt để khóc.
Tiễn Nhung đi. Lời Nhung hứa khi mình về già, Quỳnh sẽ ngồi xe lăn Nhung đẩy Quỳnh đi hát phục vụ khán giả cho trọn đời cống hiến nghệ thuật cho người Việt của mình.
Giờ Nhung thất hứa rồi. Nhưng thôi Quỳnh không trách Nhung đâu. Nhung đã sống quá tròn vẹn một kiếp người rồi.
Mai mốt đi hát ở đâu, khán giả hỏi thăm Nhung thì Quỳnh sẽ kể Nhung nghe.
Còn những gì mình chưa nói hay nợ nhau thì kiếp sau trả nha.
Đi bình an nhé, khi nào rảnh rỗi có gì vui buồn kể Quỳnh nghe nha.
À, có bài thơ Con Cóc viết tặng Nhung đọc nè. Bài thơ tiễn bạn có đoạn: bạn hỡi sao đành bỏ tôi đi, một lời không thốt buổi phân ly. Từ đây muôn nẻo đời rong ruổi, một mình tôi bước với đơn côi. Bạn hứa trọn đời sẽ bên tôi, kiếp tầm ta nguyện mãi vương tơ. Bạc phơ mái tóc cùng chung bước, dâng tròn cho tiếng đời.